Các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ trong ngày hôm nay thời tiết chưa có nhiều sự thay đổi.
Trời có nắng xen kẽ mưa rông xảy ra ở một vài nơi vào thời điểm chiều và tối.
Mưa không xảy ra trên diện rộng nhưng trong cơn rông có thể kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam phát triển từ mặt đất lên trên tầng không khí trên cao.
Nên ở khu vực Tây Nguyên vẫn còn xảy ra mưa rông ở nhiều nơi.
Trong cả ngày và đêm nay, do vậy mà nhiệt độ vẫn duy trì ở mức thấp.
Đối với khu vực Nam Bộ, mưa rông tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều tối và đêm hôm nay.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, do đới gió Tây Nam chỉ còn xuất hiện ở dưới tầng thấp.
Ở các tầng không khí trên cao, đới gió Tây Nam chuyển dần sang hướng Tây Tây Bắc.
Nên mưa có xu hướng giảm đi trên hai khu vực là khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Ở cả hai khu vực này, mưa rông sẽ giảm xuống rải rác và tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối và tối.
Trong vài ba ngày tới, thời tiết trên vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió Tây Nam.
Nên mưa rông vẫn tiếp tục xảy ra.
Gió Tây Nam hoạt động ở mức cấp 5 gây ra tình trạng biển động nhẹ.
Trong khi đó thì thời tiết tốt vẫn duy trì trên khu vực vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khi mà đới gió Tây Nam ở đây hoạt động ở mức trung bình khoảng cấp 3, cấp 4.
Với những con sóng nhỏ giao động khoảng từ 0,50 m đến 1,25 m.
Trời phổ biến nắng giáo, không mưa nên sẽ thuận lợi cho các hoạt động lưu thông, vận tải hàng hải.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.